Một trong những mục tiêu đề ra trong chiến lược khoáng sản được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt năm 2011 là tới năm 2020 hình thành các khu công nghiệp chế biến khoáng sản tập trung với công nghệ tiên tiến, có quy mô tương xứng với tiềm năng của từng loại khoáng sản.
Tuy nhiên tới nay, mục tiêu này đã không thể đạt được, ngay cả với một số loại khoáng sản mà Việt Nam có trữ lượng lớn, phân bổ tập trung, thuận lợi để đầu tư công nghệ hiện đại. Điển hình là sự thất bại của quy hoạch khai thác chế biến titan.
Khu công nghiệp Sông Bình, tỉnh Bình Thuận có diện tích lên tới 300 hectare. Đây từng được quy hoạch để trở thành trung tâm chế biến sa khoáng titan lớn nhất tại Việt Nam. Nhưng sau nhiều năm, hoạt động của khu công nghiệp này không đáp ứng được một phần nhỏ kỳ vọng ban đầu.

Không chỉ khu chế xuất mà vùng vỏ than titan Lương Sơn, Bắc Bình, rộng gần 10.000 hectare được tỉnh Bình Thuận quy hoạch là mỏ khai thác tập trung cũng chưa có doanh nghiệp nào chuyển về.
Trong khi đó, nhiều doanh nghiệp đã bỏ vốn thăm dò, khai thác titan ở những khu vực khác và rất khó di chuyển tới khu vực đã quy hoạch.
Làm việc ở ngoài bộ thì cũng đưa vấn đề này ra nói rất là thẳng.
Bây giờ như vậy nhưng mà họ bỏ tiền ra thì bây giờ nếu mà bù lại cái tiền đó cho họ, nếu họ không làm nữa thì bây giờ ai bỏ ra, ai xuất cái tiền này ra?
Những khu đất rộng lớn được quy hoạch cho khai thác, chế biến titan không thu hút được doanh nghiệp.
Nhưng các doanh nghiệp khác thuộc lĩnh vực khác muốn đầu tư vào đó cũng gặp khó khăn.
Nguyên nhân là do đất đã được quy hoạch cho công nghiệp titan.
Tới nay, 51 dự án năng lượng tái tạo và du lịch.
Với tổng vốn 110.000 tỷ chưa thể triển khai vì trồng lấn với quy hoạch Titan.
Kết quả là ngân sách thất thu, trong khi trung tâm khai thác chế biến sâu titan tới nay vẫn chỉ nằm trên giấy.